Tế nổi bật trong 24 giờ qua. Theo báo cáo của Hiệp hội Thị trường Trái phiếu, 11 tháng năm nay, các ngân hàng đã phát hành hơn 136.000 tỷ đồng trái phiếu để tăng vốn điều lệ và mở rộng dư địa cho vay.
Đáng nói, để tạo niềm tin cho nhà đầu tư, một số ngân hàng đã phát hành trái phiếu ra công chúng là loại hình đòi hỏi tính minh bạch cao hơn so với phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Tết đang đến gần, như lẽ thường mọi năm nhiều người đang phải lo lắng, phải tăng ca, phải nghỉ Tết, về với gia đình muộn.
Thế nhưng năm nay, nhiều công nhân người lao động lại có một nỗi lo, đó là phải nghỉ Tết sớm.
Do bị giảm đơn hàng, một số doanh nghiệp xuất nhập khẩu đã phải giảm giờ làm hoặc chấm dứt hợp đồng của người lao động.
Chưa đầy một tháng nữa là đến Tết, không khí mua sắm bắt đầu nhộn nhịp, sức mua tăng dần.
Dù gặp áp lực về chi phí đầu vào, song nhiều đơn vị vẫn tìm cách bình ổn giá, tung ra hàng loạt khuyến mãi lớn.
Tính riêng thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng gần 11 điểm bán hàng bình ổn thị trường.
Bao gồm hơn 4.200 điểm bán lương thực và thực phẩm thiết yếu, góp phần mang đến giá bán hợp lý trong dịp mua sắm Tết này.
Thưa quý vị, hiện nay tại thôn Đông Cao, xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đang lưu giữ giống bưởi đỏ quý hiếm hay còn gọi là bưởi gấc.
Những năm gần đây, bưởi đỏ Đông Cao thường được người tiêu dùng lựa chọn để biếu, tặng.
Và bày biện mâm ngũ quả.
Thời điểm này, người dân thôn Đông Cao đang tất bật thu hoạch bưởi đỏ để phục vụ nhu cầu người dân trong dịp Tết Nguyên đán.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
Vườn bưởi đỏ rộng hơn 3 hectare của ông Phương tại thôn Đông Cao.
Tất cả bưởi trong trang trại của ông đều đã được các thương lái đặt mua từ cách đây vài tháng.
Chúng tôi là sẽ dự kiến năm nay là sẽ có khoảng độ tầm cỡ 7 đến 8 nghìn quả để xuất ra cái thị trường trong giai đoạn Tết này.
Và đặc biệt nhất là cái bưởi đỏ của chúng tôi.
Thị trường thì có rất nhiều các loại bưởi là Luận Văn, rồi là Hàm Yên, Tuyên Quang.
Nhưng đặc biệt cái bưởi đỏ của chúng tôi Đông Cao này nó khác đặc biệt so với các dòng khác.
Tức là khi chín và lúc ra quả xanh thì nó có màu xanh và lúc chuyển sang màu vàng là sẽ rơi.
Vào khoảng độ tháng 9 tháng 10 và lúc từ tháng 10 cho đến Tết thì lúc đấy là cái trái bưởi tôi chuyển sang màu đỏ rất đẹp.
Cuối năm này cũng bận rộn, coi như là xới cỏ, rồi thì tưới cho bưởi, rồi thu hoạch bưởi.
Công việc nói chung là cũng bận rộn đấy, hy vọng là cũng được, cũng mong cho được một mùa được đường giá.
Vào những ngày cận Tết, không khí tại thôn Đông Cao dường như tấp nập rộn ràng hơn bởi những thương lái ở nhiều nơi đổ về đây đặt mua bưởi.
Những thương lái như chị Huệ tất bật với công việc kinh doanh và các loại nông đặc sản vùng miền.
Năm nay, chị kinh doanh các loại bưởi đỏ bởi nhận thấy mặt hàng này được nhiều người ưa chuộng.
Tôi cũng đã có một chuyến mở hàng lượt đầu là 500 quả rồi và lần này thì tôi đã tìm đến địa chỉ nhà ông Phương để nhập thêm khoảng 1.000 quả nữa để phục vụ cho cái đầu ra của tôi.
Làm kinh doanh thì ai cũng muốn là sẽ được giá và tôi cũng mong rằng là tất cả các bà con thương lái năm nay.

Lĩnh vực kinh doanh bưởi đỏ là mọi người đều gặt hái được thành công và mang lại được lợi nhuận rất là cao.
Do có màu đỏ tươi từ trong ra ngoài, mùi thơm dịu, vì vậy giống bưởi đỏ này đang được nhiều người ưa chuộng, nhất là vào dịp Tết.
Vì lẽ đó, nhiều năm trở lại đây, giống bưởi đỏ Đông Cao được bán với giá rất cao.
Có những cặp bưởi to đẹp được bán với giá nửa triệu đồng một cặp mà vẫn cháy hàng mỗi dịp Tết cận kề.
Nhờ có giống bưởi này mà những năm gần đây người dân Đông Cao đã ăn nên làm ra, thậm chí nhiều gia đình trở nên giàu có nhờ giống bưởi quý này.